Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Tiến Nam, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại số 148/19/46, Lạch Tray, phường Hàng Kênh, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc. Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây
Cho sức khỏe của người khác, Công an quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vương Quốc Quân, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại số 7/17/322 Tô Hiệu, phường Hồ Nam, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng.
Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác, Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Sơn, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Xá, xã Quốc Tuấn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng. Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.